Sau khi nhận được tin, Công an huyện Bảo Lâm đã triển khai bảo vệ hiện trường.
Phát hiện những dấu hiệu có thể đây là một vụ án mạng nên công an huyện đã đề nghị cơ quan tỉnh.
Thành lập hội đồng khám nghiệm để tiến hành xác minh, điều tra làm rõ.
Nạn nhân là anh Hoàng Thế Vinh, sinh năm 1980, ở phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Gia đình và hãng xe cho biết anh Vinh đã mất tích gần 10 ngày kể từ lúc anh nhận một hợp đồng.
Chở khách sang thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Một tổ trinh sát được lệnh tiếp cận ngay với gia đình của anh Hoàng Thế Vinh để thu thập thông tin.
Và được biết, buổi sáng ngày 22 tháng 8 năm 2015, anh Vinh nhận hợp đồng chở khách từ Bảo Lộc về Buôn Ma Thuột.
Nhưng đến tối thì gia đình và công ty không liên lạc được với anh.
Từ đây cơ quan điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã nhận định tính chất động cơ của vụ án đó là giết người và cướp tài sản.
Bởi vì căn cứ vào cái đơn trình báo của cơ quan và gia đình anh Hoàng Thế Vinh.
Có nghĩa là trước khi anh nhận hợp đồng chở khách thì anh đi một cái xe Innova.
Và có điện thoại, có tiền, có giấy tờ mà khi khám nghiệm tử thi thì những cái tài sản này và những cái tài sản khác và những cái giấy tờ khác không còn nữa.
Thì chúng tôi, cơ quan điều tra công an tỉnh Lâm Đồng là thống nhất đi đến nhận định đây là vụ án giết người cướp tài sản.
Và cũng đánh giá cái hiện trường mà chôn xác anh Vinh khả năng là hiện trường phụ của vụ án.
Bởi vì có khả năng là vụ án giết anh Vinh ở một cái địa điểm khác.
Địa bàn khác và đưa anh Vinh tới đây để chôn xác.
Cũng trong thời gian này, gia đình và công ty của anh Vinh nhận được một số cuộc gọi từ một người đàn ông.
Xưng danh là công an Bảo Lộc và chủ nợ của anh Vinh.
Người này cho biết anh Vinh đang thiếu nợ của họ.
Nhưng gia đình anh Vinh khẳng định anh chỉ làm tài xế xe bình thường, chưa thiếu nợ ai.
Sau 4 ngày, chính xác là 4 ngày thì có một cuộc điện thoại lạ gọi cho em.
Và mang cái tính chất là cái người đàn ông này nói là chồng em nợ một số tiền lớn gì của ông của hắn.
Và nói em là gặp trực tiếp để mà giải quyết cái vấn đề của chồng em.
Nhưng mà lúc đó em chưa có tin tức gì của chồng em hết nên em không quyết định là không gặp.
Em hẹn đến cái quán nào đó đi để em ra để gặp.
Nhưng mà hắn ta không có chịu, cứ đòi vô nhà gặp em thôi.
Lúc đó em không đồng ý thì hắn tắt máy, sau đó là không có gọi lại cho em nữa.
Từ kết quả điều tra bước đầu, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an huyện Bảo Lâm.
Công an thành phố Bảo Lộc đã đề nghị lãnh đạo công an tỉnh thành lập ban chuyên án để tổ chức điều tra vụ án.
Xác định chiếc ô tô của anh Vinh là tang vật quan trọng nhất để có thể tìm ra hung thủ.
Ban chuyên án đã chỉ đạo các trinh sát phối hợp với công an các đơn vị địa phương ở tỉnh Lâm Đồng.
Và các tỉnh lân cận phải nhanh chóng ra soát, truy lùng chiếc ô tô này.

xác định chiếc ô tô của anh vinh là tăng vật quan trọng nhất để có thể tìm ra hung thủ
bang chuyên án đã chỉ đạo các trinh sát phối hợp với công an các đơn vị địa phương ở tỉnh lâm đồng
xác định chiếc ô tô của anh vinh là tăng vật quan trọng nhất để có thể tìm ra hung thủ

xác định chiếc ô tô của anh vinh là tăng vật quan trọng nhất để có thể tìm ra hung thủ bảo lâm
Sau khi bắt giữ Kiều Quốc Huy, lực lượng công an đã khám xét nhà đối tượng và hết sức bất ngờ khi phát hiện trong nhà đối tượng đang cất giữ một súng AR-15 và một hộp tiếp đạn 20 viên, một súng ngắn gắn ống giảm thanh, hai súng tự chế, một súng thể thao gắn kính ngắm, một súng hơi, trên 80 viên đạn các loại và nhiều ống giảm thanh, hộp thuốc súng cùng nhiều tang vật có liên quan khác.
Đặc biệt là chiếc xe ô tô biển số 47A0907 được xác định chính xác là xe của nạn nhân Hoàng Thế Vinh điều khiển.
đặc biệt là chiếc xe của nạn nghiệp được xác định chính xác là xe của nạn nghiệp

Thì tôi nghĩ rằng thì không thể nào vụ án này mà sẽ có đồng phạm một cách dễ dàng như vậy.
Bởi vì một vụ án có đồng phạm thì sau khi mà giết người để chiếm đoạt tài sản thì phải có sự chia chác.
Với nhận định đó, cơ quan điều tra tiếp tục dùng nhiều chứng cứ quan trọng khác để đấu tranh với Kiều Quốc Huy.
Và chỉ sau 11 tiếng, Kiều Quốc Huy đã khuất phục và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Đầu tháng 8 năm 2015, do quẩn bách về kinh tế, Huy đã chuẩn bị sẵn súng, dao và lên Buôn Ma Thuột.
Tìm những người lái xe thuê với mục đích giả thuê xe về Bảo Lộc, để trên đường đi sẽ ra tay giết người cướp tài sản.
Ngày 16 tháng 8 năm 2015, Huy tình cờ gặp anh Vinh ở một quán nước. Sau khi biết được anh Vinh là tài xế chuyên chạy xe thuê.
Hủy hợp đồng anh Vinh trở về Bảo Lộc.
Sau đó quay về Buôn Ma Thuột.
Thế nhưng trong quá trình đi với anh Vinh, Huy không có cơ hội ra tay.
Nên đến ngày 19 tháng 8, Huy nói anh Vinh về lại Buôn Ma Thuột trước.
Khi nào xong việc thì Huy gọi sang đón.
Sau khi đã chuẩn bị súng, xẻng, dao cho vào một cái hộp đựng đàn guitar.
Thì đến ngày 21 tháng 8 là Huy điện cho anh Vinh là ngày mai anh sang đón tôi về Buôn Ma Thuột.
Thì anh Vinh này cứ tưởng là cái lời nói của Huy là thật.
Thế là ngày 22 là anh sang đón.
Thế thì dự định của thằng Huy này là đến cái đèo B40 của cái huyện Bảo Lâm.
Thì nó sẽ ra tay giết anh Vinh để cướp xe.
Và nó cũng không ngờ ngày hôm đó thì lại là anh Vinh lại chạy sang cái Innova.
Cái Innova này là của cái anh Hùng Anh quản lý.
Nhưng mà hôm anh Hùng Anh nghỉ.
Cho nên là anh Vinh anh lấy xe Innova đi để đường dài cho đỡ mệt.
Thế thì sau khi mà nó thay đổi ý định không giết anh Vinh ở đèo 40.
Thì xe cứ thế là chạy về Buôn Ma Thuột.
Thế thì thằng này nó nghĩ là chỉ còn một con đường duy nhất là rẽ vào.
Cái huyện Tuy Đức, đường lên biên giới Campuchia.
Thì sẽ có thuận lợi để ra tay.
Đến đoạn đường vắng, lợi dụng lúc anh Vinh dừng xe để đi vệ sinh.
Huy đã lấy súng ra lên đạn.
Huy đã lấy xe chở xác anh Vinh đến khu vực đồi thông thuộc tổ 21, thị trấn Lộc Thắng, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng để chôn giấu.
Sau đó, Phi dùng chính điện thoại của anh Vinh gọi cho gia đình để đánh lạc hướng là anh Vinh đang trốn nợ.